Trung cư chưa nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy mà vẫn bàn giao nhà, đưa người dân vào ở là trái với quy định pháp luật.
Thế nhưng tình trạng này lại đang diễn ra khá phổ biến ở Hà Nội.
Hệ quả là hàng nghìn người dân phải sống trong cảnh nơm nớp lo lắng nếu chẳng may có cháy nổ xảy ra.
Nhận nhà từ tháng 12 năm 2000.
Thế nhưng anh Tuấn cũng chẳng biết vòi phun này liệu có hoạt động khi có cháy hay không.
Bởi đến thời điểm này, tòa nhà vẫn chưa hề được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy. Hiện tại vẫn chưa đưa ra được cái gì cả, chưa đưa ra một giấy tờ.
Không chỉ những trung cư mới xây dựng mà nhiều công trình đã đưa vào hoạt động nhiều năm vẫn chưa nghiệm thu, không đủ điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội cho biết có sự phớt lờ quy định về nghiệm thu của các chủ đầu tư.
Tình trạng mà các nhà mà chưa được nghiệm thu hoạt động thì ở đây trách nhiệm đầu tiên phải là thuộc chủ đầu tư.
Và cái trách nhiệm tiếp theo, trách nhiệm đầu tiên chủ đầu tư và cái tiếp theo nữa là các cái chính quyền ở các cấp, chính quyền tại địa bàn.
Vì lực lượng cảnh sát phòng cháy chúng tôi chỉ một năm theo quy định chỉ được 4 lần xuống kiểm tra thôi.
Thế chúng tôi và cho nên chúng tôi cũng không thể nào mà thường xuyên được.
Cho nên cái này là trách nhiệm chủ đầu tư, trách nhiệm của chính quyền địa phương và trách nhiệm của các cơ quan quản lý xây dựng tại các địa phương.
Chính vì chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy nên nhiều người dân ở những dự án này chỉ còn biết sống trong lo lắng. Khu chung cư như thế này, nhiều trẻ em, nhiều người già như thế thì cái là cái rất.
Thiết mà phải làm ngay từ đầu. Thế mà khi mà bàn giao ấy thì chúng tôi đến đây thì cũng chưa làm được cái phòng cháy chữa cháy đấy. Thế là chúng tôi rất là mong muốn là cái chủ đầu tư, ban quản lý ở đây là khẩn trương làm ngay cho chúng tôi để bảo đảm an toàn cho các cháu. Quy định của pháp luật hiện nay cũng khá đầy đủ trong lĩnh vực này.
Từ cái lúc bắt đầu khởi công xây dựng công trình cho đến quá trình ông xây dựng đảm bảo thế nào về chất lượng, về tiện nghi, về những cái thứ hạ tầng đồng bộ đó.
Là quy định hết, đặc biệt là cái bước nghiệm thu.
Thế thì cái này đây cái là trong quá trình nghiệm thu thì không phải là cái nào cũng nghiệm thu cho người ta.
Nếu người ta chưa thực hiện tất cả những các cái nghĩa vụ ở bên trên.
Thì cái này là cái vai trò của nhà nước trong quá trình tổ chức nghiệm thu những công trình này là phải kiểm soát rất chặt chẽ.
Chứ không thể nói cứ nghiệm thu cho nợ rồi là trả.
Thì nó sẽ rất là khó khăn cho cái người sử dụng sau đấy vào.
Sự buông lỏng quản lý, tình trạng cho nợ nghiệm thu rồi trả sau sẽ khiến các chủ đầu tư phớt lờ, dần trở thành nhờn luật.
Hơn nữa, mức xử phạt hành chính chỉ từ vài chục triệu đồng cho đến tối đa 200 triệu đồng.
Đối với các chủ đầu tư nhà trung cư vi phạm quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy là quá nhẹ.
Nếu quy định bắt buộc nghiệm thu trước khi bàn giao nhà không được chấn chỉnh ngay từ.
Thì nguy cơ mất an toàn cháy nổ sẽ vẫn tiềm ẩn, đe dọa tính mạng của hàng nghìn người dân ở các trung cư.